Hiện tại các địa phương trong cả nước cũng đã hoàn tất các khâu chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Đặc biệt, một số vùng biên giới, hải đảo, vùng sâu vùng xa cũng đã tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh.
Khu nội trú của trường Trung học phổ thông Hải Đảo, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh nằm ngay sát gần điểm thi.
Trước khi thi một tuần, hơn 100 học sinh từ các xã đảo Ngọc Vừng, Thắng Lợi, Bản Sen đã được ngành giáo dục huyện Vân Đồn tạo điều kiện di chuyển.
Ăn ở, sinh hoạt ngay trong khu nội trú này để các em có được tâm lý tốt nhất trong những ngày thi sắp tới. Em ở Ngọc Vừng ạ, và em cách điểm thi khoảng 2 tiếng rưỡi. Và em cảm thấy khi mà ở ký túc xá thì nhiều điểm thuận lợi hơn cho em. Đó là về chỗ ăn ở hay là ngủ nghỉ thì không phải lo. Và nếu như mà đến cái hôm thi mới lên đây thì nó sẽ khó khăn hơn vì thứ nhất là về khoảng cách rất là xa. Và hôm nay thì được ở đây thì.
Tạo thuận lợi cho em về việc ôn thi tốt hơn, yên tâm hơn, không phải lo lắng suy nghĩ nhiều. Tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh từ xã đảo xa vào đất liền dự thi.
Vì thế huyện Vân Đồn dự kiến sẽ có 100% số thí sinh trên địa bàn tham dự được kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Yếu tố địa hình cách trở hay thời tiết không thuận lợi sẽ không ảnh hưởng tới thí sinh.
Đồng thời với đó thì cũng làm tốt cái công tác để mà chuẩn bị phương tiện vận chuyển đề thi, bài thi để cho nó bảo đảm an toàn. Thế và đối với lại các cái cán bộ coi thi khi ở nơi khác đến thì chúng tôi cũng có giao cho các cái điểm thi.
Rồi giao cho các ngành là chuẩn bị để các cái điểm nơi ăn ở thế và để làm sao phục vụ cho nó tốt nhất cho các cháu.
Tại một số xã vùng sâu, vùng xa hoặc xã đảo, dù không phải là đơn vị hành chính cấp huyện.
Nhưng ngành giáo dục các tỉnh vẫn bố trí điểm thi với nguyên tắc tạo thuận lợi nhất cho thí sinh và người nhà.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị đã hoàn tất.
Sẵn sàng cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.